chào mừng đại hội đại biểu đảng bộ tỉnh lần thứ mười bảy nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Ubnd tỉnh Hà Giang đã tổ chức khai mạc triển lãm thành tựu phát triển kinh tế xã hội.
Và trưng bày giới thiệu sản phẩm tiêu biểu.
Dự buổi lễ có Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Triển lãm là thành quả của quá trình phát triển kinh tế xã hội.
Tái cơ cấu ngành nông nghiệp và xây dựng nông thôn mới của tỉnh Hà Giang giai đoạn hai nghìn
Khu trưng bày giới thiệu các sản phẩm nông nghiệp có xuất xứ nguồn gốc, nhãn hiệu hàng hóa đạt tiêu chuẩn VietGAP.
Các sản phẩm ô cốp được đánh giá từ 3 đến 5 sao.
Thông qua triển lãm nhằm tạo cơ hội cho các địa phương, doanh nghiệp, hợp tác xã giới thiệu.
Quảng bá ứng dụng khoa học công nghệ trong sản xuất, chế biến với các mô hình tiên tiến.
Từ đó kêu gọi khuyến khích đầu tư phát triển, ứng dụng công nghệ cao, góp phần hình thành các chuỗi giá trị nông sản bền vững.
Nâng cao giá trị của các sản phẩm nông nghiệp cũng như giới thiệu tới các vị đại biểu.
Các khách mời về dự Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Hà Giang lần thứ 17.
Triển lãm sẽ kết thúc vào ngày 17 tháng 10.